Cán bộ chiến sĩ vùng Nam Hải quân đã kéo tàu cá Kiên Giang số hiệu KG 93003 TS ra khỏi nơi mắc cạn thành công.
Do ảnh hưởng của cơn bão số 2, tàu cá KG 93003 TS đang neo đậu tại khu vực Vịnh An Thới, Phú Quốc, Kiên Giang.
Thì bị sóng lớn đánh đứt dây neo, tàu trôi giạt vào bờ và mắc cạn.
Nhận được thông tin, vùng 5 đã điều tàu 466, 470, 976 cùng hơn 50 cán bộ chiến sĩ lữ đoàn 127 và tiểu đoàn 567.
Đến hiện trường nhanh chóng triển khai các phương án cứu nạn.
Mặc dù thời tiết mưa rông, sóng to, gió lớn khiến cho công tác cứu nạn gặp rất nhiều khó khăn.
Nhưng với tinh thần khẩn trương, sau gần 5 giờ tích cực cứu kéo, cán bộ chiến sĩ các đơn vị đã đưa được tàu cá ra khỏi nơi mắc cạn an toàn.